Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhiều lần nhắc nhở cán bộ đảng viên.
Trước hết là cán bộ lãnh đạo quản lý phải gương mẫu đi đầu, nói đi đôi với làm.
Thì mới có thể có được niềm tin của nhân dân.
Thực tế cũng đã cho thấy càng ở thời điểm khó khăn gian nan thì các cán bộ đảng viên.
Lại càng thể hiện rõ tinh thần tiên phong, gương mẫu, hết mình phục vụ cho nhân dân.
Tuy nhiên bên cạnh đó thì vẫn còn có một số người không những không gương mẫu chấp hành.
Mà còn vi phạm các quy định.
Ngay trong thời gian thực hiện chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ, vẫn có nhiều cán bộ đảng viên.
Công chức, viên chức vi phạm như lãnh đạo xã tổ chức ăn nhậu, phó giám đốc bệnh viện huyện.
Tổ chức đám cưới cho con giữa lúc có chỉ thị không tập trung đông người.
Đặc biệt, phải nhắc đến ông Lưu Văn Thanh, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhân dân huyện Hớn Quản.
Tỉnh Bình Phước, không những không đeo khẩu trang mà còn văng tục và chống đối.
Việc đo thân nhiệt tại chốt kiểm dịch.
Hành động của những cán bộ này không khác gì đang đầu hàng, thậm chí tiếp tay cho giặc hoành hành.
Bởi Thủ tướng Chính phủ đã nói, chống dịch như chống giặc, cần phải xử lý nghiêm.
Thực tế trong thời gian qua, đại đa số cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức đều nghiêm túc.
Chấp hành các quy định, chỉ thị của chính phủ, vừa tham gia chống dịch, vừa thực hiện nhiệm vụ.
Chuyên môn, kỷ luật kỷ cương hành chính luôn được bảo đảm dù trong mùa dịch, góp phần củng cố niềm tin của nhân dân. Thấy các cô cũng đã đến làm việc đầy đủ rồi thì tôi đến các cô hướng dẫn cho coi rất là chu đáo và nhiệt tình. Nên là chúng tôi làm được các cái thủ tục này nó được nhanh, chưa đầy 15 phút. Hồ sơ thì giảm, nhưng mà cái.
Công việc cũng không giảm, bây giờ phải thêm là hướng dẫn các công dân và thực hiện những cái việc trên mạng. Quận đã xây dựng một chương trình hành động về cải cách các thủ tục hành chính, tạo điều kiện cho người dân.
Mới đây trong chỉ thị 19, Thủ tướng Chính phủ một lần nữa yêu cầu cán bộ, đảng viên.
Công chức viên chức phải gương mẫu, đi đầu trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đây là trách nhiệm, nghĩa vụ.
Và cũng là đạo lý gắn với tư cách của mỗi cán bộ đảng viên.
Sự đoàn kết, đồng lòng, thống nhất từ trên xuống dưới, tinh thần tương thân tương ái.
Quyết tâm của mỗi người cán bộ đảng viên cùng với toàn thể nhân dân là điều kiện tiên quyết.
Giúp chúng ta chiến thắng đại dịch toàn cầu.